Vậy mà đây đó vẫn có những người bị kẻ xấu kích động biểu tình, gây rối, phá hoại.
Thậm chí cả những hoạt động mang dáng dấp bạo loạn để châm ngòi chiến tranh.
Nhìn lại những vụ việc gần đây, chúng ta có thể rút ra nhiều điều đáng suy ngẫm.
Chương trình hôm nay giới thiệu bài.
Đừng phá lúa chín trên cánh đồng từng nhiều giông bão của tác giả Nhị Minh.
Bài đăng trên báo Quân đội Nhân dân.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Cách đây ít ngày, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa mở phiên xét xử 4 bị cáo liên quan tới cái gọi là.
Quốc nội quật khởi.
Bản cáo trạng cho biết, do có tư tưởng bất mãn chống nhà nước Việt Nam.
Nên từ đầu năm 2017, Nguyễn Michael Phương Minh, Việt Kiều Mỹ, Huỳnh Đức Thanh Bình, Trần Long Phi, Lê Quốc Phong.
Cùng một số đối tượng đã cấu kết cùng nhau.
Thành lập, tham gia tổ chức Quốc nội quật khởi.
Để tổ chức tuyên truyền, lập kế hoạch mua vũ khí.
Và lôi kéo người tham gia biểu tình.
Chiếm trụ sở chính quyền tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Gây bạo loạn, tiến tới nhằm lật đổ chính quyền nhà nước Việt Nam.
Ít ai biết rằng khi phiên tòa đang diễn ra.
Thì ở bên kia bán cầu, Voice, một tổ chức phản động.
Thường xuyên kích động biểu tình đi đến lật đổ ở Việt Nam.
Theo mô hình cách mạng màu.
Rình rang tổ chức những cuộc gặp gỡ hội thảo.
Gồm nhiều nhân vật chống phá đất nước.
Để bàn bạc những kế sách truyền lửa dân chủ về quê nhà.
Một hội nghị do chúng tổ chức tại Australia.
Đã có sự góp mặt của Win Nguyễn.
Kẻ năm ngoái từng bị Tòa án Nhân dân tp Hcm đưa ra xét xử.
Và cho hưởng khoan hồng.
Nhưng khi trở về Mỹ lại tiếp tục ngựa quen đường cũ.
Lên tiếng tiếp tục đấu tranh vì tự do cho Việt Nam.
Trước đó, mùa hè.
Hè năm hai nghìn.
Năm 2018, Nguyên Nguyễn khi đang là sinh viên ở Singapore.
Không lo học hành.
Lại cấu kết với những kẻ chống phá Việt Nam.
Lên mạng hô hào kêu gọi.
Về Việt Nam biểu tình làm cách mạng mùa hè.
Sau đó Win đã nhập cảnh vào Việt Nam.
Phát tiền cho các đối tượng biểu tình.
Và có nhiều hành vi ngông cuồng.
Chống người thi hành công vụ.
Làm ách tắc giao thông.
Thủ đoạn mà Win Nguyễn cùng những kẻ xấu.
Thực hiện rất giống với phương thức.
Mà chúng đã kích động các đối tượng trong vụ án.
Quốc nội quật khởi.
Không còn là sự ngây thơ vô tình.
Các đối tượng đã lập kế hoạch.
Biểu tình kết hợp với kẹt xe.
Dự định lôi kéo hàng trăm người tham gia biểu tình.
Mua sắm vũ khí để chống trả lại cơ quan chức năng.
Chuẩn bị lương thực và nơi lần trốn.
Để sử dụng trong thời gian dài.
Sau các vụ biểu tình gây rối.
Chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Vào mùa hè năm ngoái.
Tòa án nhân dân các địa phương.
Đã đưa hàng chục đối tượng ra xét xử.
Trong các vụ án liên quan đến xâm phạm an ninh quốc gia.
Hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Kích động, tụ tập đông người.
Gây dối trật tự công cộng.
Mức án cao nhất là 20 năm tù.
Thấp nhất cho hưởng án treo.
Dư luận nhân dân đồng tình cho rằng.
Việc truy tố các bị cáo trên.
Là hoàn toàn đúng người, đúng tội, đúng luật pháp.
Và không thể dung thứ.
Những kẻ muốn lật đổ chính quyền nhân dân.
Trong số gần 20 bị cáo.
Bị đưa ra xét xử tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nghệ An và Ninh Thuận.
Có 13 người được xác định là thành viên.
Của những tổ chức phản động lưu vong.
Ở nước ngoài như.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Và Việt Tân.
Không chỉ chống phá trên không gian mạng.
Những đối tượng này còn chiêu mộ người.
Tham gia tổ chức đồng thời trực tiếp.
Nhúng tay vào các vụ khủng bố.
Như vụ dùng bom xăng.
Tấn công trụ sở công an phường 12.
Quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào ngày 20 tháng 6 năm 2000.
Dưới sự giật dây.
Của tổ chức phản động lưu vong.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Do Đào Minh Quân đứng đầu.
Tổ chức này thường xuyên tuyên truyền.
Kích động biểu tình, phá hoại.
Nhân dịp các ngày lễ Tết của đất nước.
Và trước đó, chúng cũng từng gây ra vụ.
Đốt kho xe vi phạm giao thông số 1.
Của công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Và đặt bom xăng ở sân bay Tân Sơn Nhất.
Quận Tân Bình, tp Hcm.
Tại Nghệ An.
Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An từng xét xử.
Vụ án hoạt động nhằm lật đổ.
Chính quyền nhân dân đối với Lê Đình Lượng.
Và tuyên phạt với mức án.
mươi năm tù giam và 5 năm quản chế.
Theo cáo trạng.
Thông qua mạng xã hội.
Lượng rụ rỗ lôi kéo nhiều người vào tổ chức Việt Tân.
Lượng cũng nhiều lần nhận tiền.
Chuyển từ nước ngoài về để hoạt động.
Chống phá đất nước.
Lượng thừa nhận đã tài trợ hoạt động.
Của đối tượng Nguyễn Văn Hóa.
Tẩy chay cuộc bầu cử xuất cảnh sang Lào.
Phát loa truyền thanh tại nhà.
Để tuyên truyền chống phá Đảng, nhà nước.
Tổ chức hát các bài hát có nội dung phản động.
Lần tổ chức tuần hành.
Biểu tình với danh nghĩa.
Phản đối Formosa ở xã Hợp Thành.
Gây ách tắc giao thông trên tuyến quốc lộ 7B.
Sâu chuỗi những hoạt động chống phá đất nước.
Hai năm gần đây.
Chúng ta dễ dàng nhận ra âm mưu kích động.
Người dân tụ tập biểu tình.
Tạo ra các điểm nóng.
Rồi có thể thổi phồng thành xung đột, bạo loạn.
Có sử dụng vũ khí.
Tạo ra bạo lực.
Là thủ đoạn thường thấy của các thế lực thù địch.
Đây cũng là cách đã được sử dụng.
Trong các cuộc cách mạng màu.
Cách mạng đường phố theo mô hình.
Mùa xuân Ả Rập.
Ý đồ đó được thể hiện rất rõ.
Khi tròn một năm xảy ra các vụ biểu tình.
Có bóng dáng bạo loạn ở Bình Thuận, Thành phố Hồ Chí Minh.
Các thế lực thù địch gần đây.
Công khai tuyên bố cái gọi là.
Kỷ niệm một năm cách mạng mùa hè.
Lấy ngày 10 tháng 6 năm 2000.
Là một cột mốc đánh dấu.
Phong trào dân chủ.
Nhân sự kiện biểu tình quy mô lớn.
Ở Hồng Kông, Trung Quốc vừa qua.
Chúng tiếp tục hô hào kêu gọi.
Các cuộc tổng biểu tình ở Việt Nam.
Áp dụng mô hình cách mạng dù.
Ở Hồng Kông cho Việt Nam.
Để nuôi dưỡng các đợt biểu tình cách mạng mùa hè.
Trở thành thường xuyên từ tổng biểu tình.
Sẽ tạo ra cái gọi là.
Cách mạng tháng 8 lần thứ hai.
Không một quốc gia nào có thể dung túng.
Không xử lý.
Đối với các đối tượng khủng bố.
Phá hoại môi trường hòa bình, ổn định chung như vậy.
Không thể gọi những thành phần như vậy.
Là những nhà hoạt động dân chủ.
Hay bất đồng chính kiến.
Lại càng không thể gọi những kẻ bị pháp luật xử lý.
Là tù nhân chính trị.
Tù nhân lương tâm.
Hay tù nhân tôn giáo.
Bất kể họ là ai.
Thuộc thành phần nào trong xã hội.
Đều bình đẳng trước pháp luật.
Phải bị xử lý nghiêm minh.
Khi họ phá hoại an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội.
Và nguy hiểm hơn là tiến hành.
Và tiếp tay cho hoạt động khủng bố.
Của các tổ chức khủng bố.
Như Việt Tân đã bị Bộ Công an Việt Nam.
Công bố là tổ chức khủng bố.
Thì không chỉ pháp luật Việt Nam.
Mà pháp luật Hoa Kỳ.
Cũng như nhiều nước trên thế giới.
Đều kiên quyết lên án.
Và chung tay chống khủng bố.
Sẽ không thể có chuyện đánh bùn sang ao.
Để dung túng cho những việc làm sai trái.
Cả về đạo lý, pháp lý của Việt Nam.
Và luật pháp quốc tế như vậy.
Sau những phiên tòa xét xử.
Các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đã ăn năn hối cải.
Nhưng còn không ít những người.
Bị lôi kéo, kích động, được khoan hồng.
Chưa bị truy tố có suy nghĩ.
Về những hành vi vô hình chung.
Tiếp tay cho sự phá hoại đất nước của mình.
Sự cố môi trường biển miền Trung.
Diễn ra đã lâu.
Nhưng vẫn còn không ít người lợi dụng sự kiện này.
Để xuyên tạc kích động.
Thậm chí sử dụng cả những tin giả, tin xấu.
Làm phương hại đến an ninh kinh tế.
Và chính trị của đất nước.
Mấy năm trước, nhiều người dân.
Ở các đô thị lớn đi biểu tình.
Dù chưa hiểu cặn kẽ sự cố.
Có khi chỉ vì nhìn thấy những bức ảnh.
Cá chết hàng loạt.
Là ảnh cá chết ở Mỹ từ năm 2000.
Được những kẻ xấu chế biến.
Thành ảnh cá chết ở ven biển miền Trung.
Báo chí đã lên tiếng vạch trần.
Thế mà đến tận cuối năm 2000.
Một nhóm du học sinh tại Mỹ.
Bao gồm cả người đang công tác.
Ở một viện khoa học lớn tại Việt Nam.
Lại làm một báo cáo khoa học dự hội nghị quốc tế.
Cũng sử dụng những bức hình cá chết.
Tin giả này.
Sự việc mới đây đã được một chuyên gia kinh tế môi trường.
Lên tiếng phê phán.
Vì sự giả dối này ảnh hưởng nhiều mặt.
Đến lợi ích quốc gia.
Tuy nhiên, nhóm nghiên cứu nọ.
Có người vẫn bao biện cho hành vi sai trái của họ.
Và cho đây là việc làm không vấn đề gì.
Với những kẻ kích động cách mạng màu.
Cách mạng mùa hè.
Những lời hô hào kêu gọi bạo động.
Để xây dựng một thể chế mới.
Theo mô hình dân chủ phương Tây.
Theo lối đi của mùa xuân Ả Rập.
Chúng ta rút ra những gì?
Tai nghe mắt thấy tại Việt Nam.
Trong vụ án Quốc nội quật khởi.
Trừ đối tượng Nguyễn Michael Phương Minh.
Ngoài 50 tuổi.
Các bị cáo còn lại đều là sinh viên.
Thanh niên tương lai đang rộng mở.
Song đã bị lôi kéo.
Vào những việc làm phá hoại đất nước như.
Huỳnh Đức Thanh Bình.
Mới 23 tuổi.
Là sinh viên trường Đại học Kinh tế Tài chính.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Trần Long Phi, Đồng Nai.
Mới 21 tuổi.
Vậy mà chỉ vì dại dột bị lôi kéo.
Cả hai phải lĩnh mức án lần lượt.
Là 10 năm tù.
Và 8 năm tù.
Họ đánh mất cả tương lai.
Và Tuổi Trẻ.
Trong khi những kẻ ném đá giấu tay.
Thì có thể đang ở đâu đó hân hoan.
Vì đã tạo ra được những điểm nóng.
Trong khi những kẻ cầm đầu.
Vẫn ở trong bóng tối.
Thì hàng trăm người dân quá khích.
Đã phải nhận những bản án nghiêm khắc.
Cuộc sống bình yên của hàng trăm gia đình.
Bỗng chốc bị đảo lộn.
Rơi vào hoàn cảnh khó khăn.
Khi người thân vướng vào vòng lao lý.
Những nơi gắn với các địa danh du lịch nổi tiếng.
Bỗng chốc ghi dấu ấn không đẹp.
Vì những cuộc xuống đường bạo loạn.
Du lịch các tỉnh ven biển miền Trung.
Từng bị những hậu quả nặng nề.
Do tin giả, tin xấu gây hoang mang dư luận.
Khó khăn vẫn chưa dừng lại.
Khi bóng ma Việt Tân.
Vẫn len lỏi đâu đó trong.
Vùng quê Nghệ An, Hà Tĩnh.
Gây ra nhiều vụ việc phức tạp thời gian qua.
Nhìn lại các vụ biểu tình.
Đập phá và những phiên tòa.
Chúng ta có thể liên hệ.
Tới sự kiện năm nay đã đánh dấu.
10 năm khởi phát cái gọi là.
Mùa xuân Ả Rập.
Tờ Jerusalem Post nhận xét.
Các thế lực phương Tây đã sử dụng.
Truyền thông để kích động.
Làn sóng biểu tình nổi dậy lật đổ.
Chính quyền đương nhiệm nhằm tạo dựng.
Chính quyền mới.
những cuộc nổi dậy
những cuộc nổi dậy mà
Những cuộc nổi dậy mà.
Ban đầu phương Tây ca ngợi là.
Vì tự do và dân chủ.
Cuối cùng có kết cục trái ngược hoàn toàn.
Thêm hỗn loạn.
Đất nước tan rã.
Và sự nổi dậy của các nhóm Hồi giáo cực đoan.
Nhiều nhà lãnh đạo.
Mà phương Tây gọi là.
Những nhà độc tài đã bị lật đổ.
Để rồi nhiều nhóm quyền lực mới.
Còn độc tài và cực đoan hơn nổi lên.
Sẵn sàng chém giết lẫn nhau.
Để giành quyền lực.
Chúng ta vẫn còn nhớ bộ phim.
Bao giờ cho đến tháng 10.
Một bộ phim từng làm rung động.
Hàng triệu trái tim cả Việt Nam và thế giới.
Về nỗi đau chiến tranh.
Duyên, người vợ bộ đội.
Trong phiên chợ âm phủ.
Gặp lại chồng đã hỏi.
Anh có điều gì muốn dặn dò em không?
Là một người lính đã hy sinh.
Anh chỉ muốn những người còn sống được hạnh phúc.
Chỉ những người đang sống.
Mới làm được điều đó.
Anh đã làm hết phần việc của mình rồi.

Phim cũng có những câu thơ rất hay.
Bao giờ cho đến tháng 10.
Lúa chín trên cánh đồng.
Ta để lại sau lưng những ngày dài mong đợi.
Những mất mát.
Hy sinh, chịu đựng khổ đau.
Khi trời thu.
Vẫn xanh mãi trên đầu.
Trời thu của hòa bình.
Độc lập vẫn đang xanh mãi ở trên đầu.
Nhưng chỉ những người đang sống.
Mới có thể làm nên hạnh phúc của mình hay không?
Bằng những nhận thức.
Và hành động đúng đắn.
Hãy biết trân trọng cái giá của hòa bình.
Để không mắc mưu kẻ xấu.
Để không vô tình hay cố ý.
Phá hoại những mùa lúa đang chín.
Trên cánh đồng quê hương Việt Nam.
Từng chịu rất nhiều giông bão chiến tranh.
Quý vị và các bạn phải theo dõi bài.
Đừng phá lúa chín.
Trên cánh đồng từng nhiều rông bão.
Của tác giả Nhị Minh.
Chương trình tạm dừng ở đây.